Dịch COVID-19 tiếp tục lan rộng tại châu Âu sau khi Cộng hòa Séc ghi nhận những trường hợp nhiễm đầu tiên, trong khi số ca tử vong tại Italia, tâm dịch ở châu Âu, đã tăng lên 34 người.
Nhà chức trách Italia cho biết đã có thêm 5 ca tử vong do COVID-19, trong khi số ca nhiễm mới là gần 1.700 người, tăng vọt so với con số 1.100 người một ngày trước đó.
Đáng chú ý, hầu hết những người dương tính với virus đều có rất ít, thậm chí không có triệu chứng phát bệnh.
Chính phủ Italia dự kiến sẽ thông qua gói ngân sách trị giá 3,6 tỷ euro trong tuần này để hỗ trợ nền kinh tế bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Số ca nhiễm COVID-19 ở Pháp và Đức cũng tăng mạnh lên 130 người, trong khi tại Anh, số ca nhiễm đã tăng lên 35 người.